Sáng nay 15 tháng 10 tại sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh, đợt 2 của Bệnh viện Dã chiến Việt Nam với 31 cán bộ quân nhân đã lên đường đi Nam Sudan làm nhiệm vụ quốc tế.
Bệnh viện giã chiến cấp 2 số 1 của Việt Nam đi thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình tại phái bộ Liên Hợp Quốc ở Nam Sudan.
Trước đó vào ngày 1 tháng 10, đợt 1 với 32 cán bộ, chiến sĩ đã sang Nam Sudan, hiện đã ổn định công việc và nơi ăn ở sinh hoạt ở bên nước bạn.
Chúc mừng các cán bộ chiến sĩ lên đường nhận nhiệm vụ.
Đại diện lãnh đạo Bộ Quốc phòng nhấn mạnh, lực lượng bệnh viện dã chiến cần nỗ lực thực hiện tốt nhiệm vụ về chăm sóc sức khỏe, hoạt động gìn giữ hòa bình tại Nam Sudan.
Lực lượng cần tiếp tục đoàn kết gắn bó, hỗ trợ nhau trong công tác và cuộc sống.
Việc bệnh viện giã chiến của Việt Nam tham gia hoạt động của phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan khẳng định xu thế hội nhập của Việt Nam.
Quân đội Việt Nam thích ứng được nhiều nhiệm vụ, trong đó có nhiệm vụ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.